các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Ban Bí thư trong lực lượng Công an Nhân dân, góp phần tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết, kết luận của Trung ương trong thời gian tới. Các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung làm rõ những khó khăn vướng mắc của Bộ Công an.
Trong quá trình triển khai thực hiện một số nhóm vấn đề lớn như việc triển khai thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội Đảng lần thứ 13.
Việc sắp xếp các đơn vị sự nghiệp công lập và biên chế của lực lượng công an nhân dân.
Theo nghị quyết số 18, số 19 của Ban Chấp hành Trung ương và nghị quyết số 39 của Bộ Chính trị.
Về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Việc thực hiện kết luận số 48 của Ban Bí thư và kết luận số 43 của Bộ Chính trị.
Về kết quả kiểm tra việc thực hiện kết luận số 24 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về đẩy mạnh công tác quy hoạch và luân chuyển cán bộ lãnh đạo quản lý đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Gắn với thực hiện quy chế bổ nhiệm cán bộ và giới thiệu cán bộ ứng cử.
Về công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trong lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định nội dung buổi làm việc sẽ giúp Đảng ủy Công an Trung ương.
Chuẩn bị tốt hơn Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân nhiệm kỳ tới.
Làm tốt công tác tổ chức, quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng, bổ nhiệm cán bộ, công tác chính trị tư tưởng trong công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Tiếp thu đầy đủ các ý kiến đóng góp tại buổi làm việc để tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị.
Nghị quyết, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ cảm ơn Ban Tổ chức Trung ương thời gian qua đã phối hợp chặt chẽ với Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an trong công tác xây dựng Đảng, công tác tổ chức, bổ nhiệm, quy hoạch, luân chuyển, đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ của lực lượng Công an Nhân dân và mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ phối hợp của Ban Tổ chức Trung ương.